Thưa quý vị và các bạn, trong tối và đêm nay, khối không khí biển với đới gió đông nam ẩm sẽ suy yếu.
Nên miền Bắc chỉ còn mưa rào rải rác ở khu vực vùng núi, nhưng lượng mưa thì không lớn, chỉ khoảng từ 3 đến 5 mm.
Nhiệt độ trong đêm nay ở Bắc Bộ vẫn khá là mát mẻ, với mức nhiệt ở vùng núi phổ biến trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Sang đến ngày mai, vùng thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại nên nhiệt Bắc Bộ sẽ đồng loạt tăng cao.
Các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Với thủ đô Hà Nội, Hòa Bình.
Và các tỉnh thành ở khu vực đồng bằng sẽ xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Vùng thấp nóng phía Tây hoạt động trở lại cũng khiến cho các tỉnh miền Trung cũng bước vào chu kỳ tăng nhiệt mới.
Ngày mai nắng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng tăng lên ngưỡng
Ba đến 35 độ. Ở phía Nam.
Gió mùa Tây Nam đang bước vào giai đoạn ổn định.
Trong tối và đêm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ ban đêm khá là mát mẻ với mức nhiệt trong khoảng từ 20 đến 22 độ ở Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 24 đến 26 độ ở khu vực Nam Bộ.
Dự báo đến chiều và tối mai, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Nhưng diện mưa ở mức giải rác, tập trung ở phần phía nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Còn ban ngày cả hai khu vực vẫn có nắng nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, tại Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, mưa rào và rông vẫn tập trung nhiều ở các vùng biển phía Nam.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng tố, lốc và gió giật mạnh.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, gió Nam cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

rất tuyệt đleo da
th thaom đã tr bones